Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa có quyết định đưa vụ án Nguyễn Thái Luyện.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị công ty Alibaba và 22 bị cáo trung vụ ra xét xử sơ thẩm.
Theo đó, phiên tòa bắt đầu từ ngày 12 tháng 8 và kéo dài trong khoảng 60 ngày.
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Nguyễn Thái Lĩnh, cựu tổng giám đốc công ty Alibaba.
Em ruột Luyện và 18 bị cáo khác bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, cựu giám đốc công ty cổ phần Alibaba Law Firm.
Nguyễn Thái Lực, cựu giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn địa ốc xanh, em ruột Luyện.
Bị xét xử về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Huỳnh Thị Kim Thắng, cựu kế toán trưởng công ty Alibaba, bị xét xử tội rửa tiền.
Cáo trạng nêu 23 bị can trong vụ án đã vẽ ra 58 dự án bất động sản không có thật.
Tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Tự phân lô tách thửa trái pháp luật để bán cho 4.361 bị hại, chiếm đoạt số tiền 2.264 tỷ đồng.